Chiều nay ngày 2 tháng 11, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Phước cho biết đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên quốc lộ 13, đoạn qua ấp Thanh Trung, xã Thanh Lương, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước, khiến một người chết, hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ 45 phút sáng cùng ngày, tài xế Bùi Văn Thới, 59 tuổi, quê Quảng Ngãi, điều khiển xe đầu kéo chở theo container.
Lưu thông trên đường quốc lộ 13 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi cửa khẩu quốc tế Hoa Lư.
Khi đến đoạn chợ Thanh Lương, do chạy với tốc độ cao lại gập khúc cua gấp, thùng container không được chẳng néo cẩn thận nên rơi xuống đường.
Đè lên xe máy do anh Trần Văn Định, 32 tuổi, sống tại phường An Lộc, thị xã Bình Long, chở vợ đang lưu thông cùng chiều.
Làm anh Định tử vong tại chỗ, hai người khác bị thương nặng.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông và điều tra làm rõ vụ tai nạn.